Trước thông tin bão số 6 có khả năng tiến vào khu vực miền Trung và Nam Trung Bộ.
Các địa phương từ Đà Nẵng đến Bình Thuận đang tích cực kêu gọi tàu thuyền còn hoạt động trên biển vào tránh trú nơi an toàn.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo phòng chống lụt bão miền Trung.
Tính đến 7 giờ sáng nay ngày 7 tháng 11, các địa phương từ Đà Nẵng đến Bình Thuận đã thông báo hướng dẫn cho hơn 40 tàu.
Với khoảng 200 lao động, biết vị trí hướng di chuyển và diễn biến của bão số 6 để chủ động phòng tránh.
Do vẫn còn gần 4 tàu với hơn 24 lao động hoạt động trên biển.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn các địa phương đang tiếp tục công tác kêu gọi tàu thuyền vào tránh trú.
Do ảnh hưởng của bão số 6, trên Biển Đông có gió to sóng lớn.
Hiện đã có 34 tàu cá với gần 200 thuyền viên của các tỉnh Bình Định, Quảng Nam xin tránh trú tại Philippines.